Câu nhử đón bắt toàn bộ các chuyến xâm nhập của chúng vào Việt Nam với hàng trăm tên gián điệp biệt kích và các tên cầm đầu tổ chức, thu hàng trăm tấn vũ khí, nhiều tấn tiền giả và các phương tiện hoạt động gián điệp.
Thắng lợi của kế hoạch CM-12 đã giáng đòn quyết định làm thất bại âm mưu câu kết móc nối trong ngoài nhằm tấn công vũ trang của các thế lực thù địch và phản động đối với Việt Nam.
Ôn lại kỷ niệm về những năm tháng chiến đấu đầy khó khăn, gian khổ, thử thách nhưng rất hào hùng, đáng tự hào, Thượng tướng Nguyễn.
bộ trưởng tô lâm cũng đặc biệt nhấn mạnh việc phát huy vai tròn nồng cốt của lực lượng công an nhân dân trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc

Tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Cùng ngày, để kịp thời khích lệ động viên các tập thể cá nhân, mô hình điển hình trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại Cà Mau, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tới thăm tặng quà nhân dân và cán bộ ấp Thị Tường A, thăm động viên công an xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước.
Tiếp tục làm hết sức mình để sự an toàn, bình yên được đảm bảo từ mỗi gia đình. Nhân dịp này, đồng chí Bộ trưởng cũng đã tặng quà ủng hộ quỹ khuyến học của ấp Thị Tường A. Thăm, động viên công an xã Hưng Mỹ, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao khi lực lượng công an xã thời gian qua, mặc dù khi được tăng cường về cơ sở gặp nhiều khó khăn, nhưng đã cố gắng nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, phạm pháp hình sự kéo giảm rõ rệt.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nêu rõ, lực lượng công an xã là lực lượng gần dân, sát dân nhất, cần phải nắm bắt tâm tư nguyện vọng, giúp đỡ nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Xác định mục tiêu lớn nhất là đảm bảo cho nhân dân có cuộc sống an ninh, an toàn, cố gắng để địa bàn không có vi phạm pháp luật, phát huy vai trò nòng cốt cùng chính quyền địa phương, cùng nhân dân nhân rộng, xây dựng, lan tỏa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Bộ Công an sẽ tiếp tục quan tâm về chế.
đồng chí bộ trưởng cũng nêu rõ lực lượng công an xã là lực lượng gần dân trong mọi hoàn cảnh